So với khu vực đồng bằng sông Cửu Long, tỉnh Đồng Tháp sở hữu khá nhiều lễ hội và các sự kiện văn hóa lớn.
Không chỉ lễ hội truyền thống, các lễ hội sự kiện mới cũng đã hình thành thương hiệu, thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế.
Ngoài các hoạt động lễ hội truyền thống như lễ hội đình Định Yên, lễ hội Gò Tháp, hội đình Tân Phú Trung, lễ dỗ cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc.
Từ năm 2022 đến nay, Đồng Tháp tổ chức thêm nhiều lễ hội mới như lễ hội xoài, sen, quýt hồng, lễ hội cá tra, Festival Hoa Kiển Sa Đéc.
Mỗi lễ hội có hàng trăm ngàn lượt du khách tham quan, mua sắm.
Riêng lễ hội xoài đã thu hút hơn 150.000 lượt khách, doanh thu bán hàng khoảng 3 tỷ đồng.
Kể cả những cái thông tin trong và ngoài nước đã đưa rất là nhiệt quyết, nhiệt tình đối với cái hình ảnh tổ chức lễ xoài và cái xoài của Đồng Tháp trong thời gian qua.
Và tôi tin tưởng rằng với cái việc mà đưa hình ảnh đó thì sẽ nâng cao được cái thương hiệu của Đồng Tháp cũng như đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Với chủ đề "Vươn ra biển lớn", lễ hội cá tra lần thứ nhất năm 2022 cũng đã để lại dấu ấn tốt đẹp cho người dân, du khách và các doanh nghiệp.
Ngoài giới thiệu tôn vinh hình ảnh, sản phẩm cá tra, lễ hội đã kết nối được nhiều cơ hội liên doanh sản xuất, chế biến.
Góp phần khẳng định giá trị, nguồn gốc xuất xứ và thương hiệu cá tra Việt Nam nói chung, tỉnh Đồng Tháp nói riêng.
Để làm cái lễ hội tới thì có những cái hướng tốt về truyền thông.
Thứ nhất là nó mang tính tham gia chung của ngành nhiều hơn, rồi thu hút được các cái đối tác nước ngoài nhiều hơn.
Các lễ hội cần phải phổ biến cụ thể rộng rãi hơn cho các du khách.
Chứ mình nhìn chung thì hôm nay mình thấy thì đa phần là bà con trong tỉnh đi về lễ hội nhiều hơn là các tỉnh thành khác đưa khách về.
Theo thống kê, lượng khách du.
Lịch đến Đồng Tháp vào năm 2021 có 1.500.000 lượt, năm 2022 có 3.400.000 lượt, năm 2023 có 4 triệu lượt.
Trong đó, lượng du khách tham quan mua sắm tại các lễ hội gần đây khoảng 700.000 lượt khách.
Riêng lễ hội sen lần thứ hai năm 2024 có hơn 200.000 lượt khách.
Doanh thu các hoạt động ước đạt hơn 99 tỷ đồng.
Sáng ngày 22 tháng 5 tại chùa Phật Tích ở thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Đã diễn ra lễ Phật đản Phật lịch 2568, dương lịch 2022.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, các chư tôn giáo phẩm Việt Nam và Lào.
Cùng bà con Phật tử, bà con kiều bào người Việt Nam tại Lào.
Đã cùng thực hiện các nghi lễ dâng hương, tắc bạt, cúng dường.
Cử hành lễ tắm Phật theo truyền thống ngày Phật đản.
Và cầu hòa bình, an lạc, hạnh phúc cho toàn dân tộc nói chung.
Và cho bà con kiều bào tại Lào nói riêng.
Lễ Phật đản là hoạt động được Phật tử và bà con kiều bào người Việt Nam tổ chức hàng năm.
Nhằm lan tỏa ý nghĩa nhân văn, tư tưởng hướng thiện của đạo Phật.
Duy trì bảo tồn văn hóa truyền thống của người Việt Nam ở nước ngoài.
Đây cũng là dịp để kết nối Phật tử, kiều bào người Việt với nhau.
Tiếp tục gìn giữ bản sắc văn hóa truyền thống và cùng chung tay xây dựng cộng đồng người Việt.
Luôn đoàn kết, đóng góp thiết thực cho nước sở tại và luôn hướng về quê hương Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao tặng 150 suất quà từ sự đóng góp của những nhà hảo tâm.
Cho những người Lào và Việt Nam có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống tại thủ đô Viêng Chăn.
Ngày 22 tháng 5, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội thảo chuyên đề.
Hội Nông dân Quảng Ninh tham gia xây dựng nông thôn mới nhằm nâng cao hoạt động của hội nông dân.
Góp phần xây dựng nông thôn Quảng Ninh hiện đại, phồn vinh, hạnh phúc, dân chủ, văn minh.
Toàn tỉnh Quảng Ninh hiện có 98 trên 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Huyện Tiên Yên và huyện Đầm Hà đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Tỉnh đã hoàn thành chương trình 135, không còn xã thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Hội Nông dân tỉnh Quảng Ninh cũng thẳng thắn nhìn nhận hạn chế.
Thuộc về trách nhiệm của tổ chức hội, như công tác tuyên truyền vận động ở một số địa phương.
Cơ sở chưa thường xuyên, hình thức chậm đổi mới, việc xây dựng nhân rộng các mô hình kinh tế.
Chưa đáp ứng yêu cầu, hoạt động hỗ trợ nông dân ở một số nơi còn yếu, chưa được quan tâm.
Tại hội thảo, các đại biểu chuyên gia, nhà khoa học đã đóng góp nhiều tham luận, ý kiến, giải pháp.
Bài học kinh nghiệm nhằm nâng cao hơn nữa hoạt động của Hội Nông dân Quảng Ninh trong giai đoạn tiếp theo.